Liên quan đến hành vi giết người, Trần Ngọc Phi, chú huyện Krong Pak đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử về tội giết người.
Theo cáo trạng, anh Dương Thành Đức, chú cùng xã không nhường mình mua gỗ nên Phi và anh Đức xảy ra mâu thuẫn.
Sẵn hung khí trên tay, Phi đã chém một nhát vào vùng đầu của anh Đức khiến nạn nhân mang tỷ lệ thương tật 70%.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Ngọc Phi 12 năm 6 tháng tù về tội giết người.